Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hcm đã tiếp nhận hồ sơ vụ án Nguyễn Phương Hằng cùng các đồng phạm.
Sau khi Tòa án Nhân dân tp Hcm quyết định trả hồ sơ điều tra bổ sung.
Làm rõ thêm các nội dung trong vụ án nhằm đảm bảo xét xử đúng người, đúng tội, đúng pháp luật.
Trước đó, Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã ban hành cáo trạng truy tố bị can Nguyễn Phương Hằng.
Cùng đồng phạm về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước.
Quyền, lợi ích hợp pháp của tổ chức, cá nhân.
Sau khi đối chiếu các tài liệu có trong hồ sơ vụ án, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã trả hồ sơ.
Cho Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hcm để điều tra bổ sung, làm rõ thêm các nội dung trong vụ án.
Ngoài việc thu thập thêm chứng cứ liên quan đến việc yêu cầu bồi thường của một số cá nhân.
Tòa án Nhân dân tp Hcm đề nghị Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hcm và Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tp Hcm. Tập trung nói về câu chuyện Hoài Linh và số tiền từ thiện ngủ quên trong tài khoản, Nữ
Cần làm rõ hành vi của bị can Nguyễn Phương Hằng và đồng phạm có dấu hiệu của tội làm nhục người khác.
Hoặc vu khống theo Điều 155, Điều 156 Bộ Luật Hình sự hay không.
Theo điều tra, bị can Nguyễn Phương Hằng và đồng phạm đã dùng lời nói, cử chỉ, chia sẻ, bình luận thông tin.
Về bí mật đời tư của một số văn nghệ sĩ, sử dụng ngôn ngữ thiếu chuẩn mực, sỉ nhục.
Thóa mạ những người này nhằm mục đích hạ thấp nhân cách, uy tín, danh dự của một số người.